Khoảng hơn 8 giờ sáng nay tại khu tập thể Trung tâm Văn hóa Nghệ thuật tỉnh An Giang tại phường Bình Khánh.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã bất ngờ bốc cháy dữ dội, rất may là không có thiệt hại về người.
Ngọn lửa xuất phát từ tầng 1 của khu tập thể, lúc xảy ra cháy thì có khoảng 10 người của trung tâm này có mặt tại hiện trường.
Nhận được tin báo thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều động 5 xe chữa cháy chuyên dụng.
Hai xe tiếp nước, hai máy bơm nước và hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng người dân tham gia chữa cháy.
Sau hơn một giờ, đám cháy đã được khống chế, vụ việc không gây thiệt hại về người.
Nhưng thiêu dụi phần lớn đạo cụ, phục trang biểu diễn của Trung tâm Văn hóa Nghệ thuật tỉnh An Giang.